Khát xăng lan đến thành phố Hồ Chí Minh, một số cây xăng chỉ bán 30.000 đồng mỗi xe.
Cho rằng càng bán ra càng lỗ, một số cây xăng chỉ bán cho người tiêu dùng theo định mức 30.000 đồng mỗi xe máy.
Tức là mỗi người dân chỉ được mua hơn 1 lít xăng, có cây xăng không bán cho những người mang theo can.
Trong khi đó, doanh nghiệp đầu mối cũng chỉ đáp ứng cho các doanh nghiệp bán lẻ thuộc hệ thống của mình.
Những đại lý cũng chỉ được mua theo định mức trung bình các tháng trước và nhận xăng dầu theo tiến độ.
Cầm căn xăng 30 lít chạy đến một cây xăng tại phường Thạch Xuân, quận 12, tp hcm vào trưa ngày 17 tháng 2.
Ông Phan Văn Lộc, giáo viên dạy lái xe của trung tâm Đất Việt, rất bất ngờ khi cây xăng thông báo chỉ bán 30.000 đồng.
Trong khi đó, ông muốn mua 500.000 đồng mới đủ đổ vào xe nâng.
Sau một hồi năn nỉ, ông Lộc được nhân viên đồng ý bán cho 200.000 đồng trước khi chủ cây xăng đến tìm hiểu và quyết định bán thêm 10 lít xăng.
Tôi đã đến một cây xăng gần trường nhưng bị các nhân viên tại đây từ chối nhưng không nói lý do.
Nếu cây xăng này chỉ bán 30.000 đồng, có lẽ tôi phải chạy vài cây xăng mới có đủ lượng xăng đổ vào xe nâng, ông Lộc cho biết.
Cùng ngày, ghi nhận của Tuổi Trẻ từ 10 giờ đến 12 giờ tại cây xăng PPL cho thấy các khách vào mua xăng đều được các nhân viên giơ ba ngón tay.
Chỉ dấu hiệu mỗi người chỉ được đổ tối đa 30 đồng.
Nhiều khách hàng không đồng ý, vẫn giơ năm ngón tay để đổ 50.000 đồng.
Nhưng các nhân viên đều lắc đầu và đề nghị chia sẻ giúp cây xăng ít hôm, san sẻ thêm xăng cho người khác.
Cách đó khoảng 1 km, tại cây xăng NPD lúc 12 giờ, nhiều người bất ngờ khi nhân viên cây xăng báo hết xăng.
Đến 15 giờ cùng ngày mới có xe bồn đến bổ sung.
Và lúc 12 h 15, cửa hàng xăng dầu PT tại quốc lộ 1, quận 12 cũng thông báo hết xăng.
Và đang chờ xe bồn tiếp nhiên liệu.
Nhiều xe máy, xe hơi vào nhưng đều nhận lại những cái lắc đầu của nhân viên.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, bà T.T, chủ cây xăng PPL cho biết.
Lý do cây xăng chỉ bán 30.000 đồng cho mỗi lượt đổ xăng bởi đại lý bán lẻ khổ lắm rồi, càng bán càng lỗ.
Theo bà T, thực tế nếu đặt thêm xăng dầu, doanh nghiệp đầu mối vẫn cấp thêm cho đại lý, nhưng chiết khấu ở mức 0 đồng.
Khi bán ra, đại lý phải gánh lỗ với các chi phí từ nhân viên, điện nước, mặt bằng.
Nên bán bao nhiêu lỗ bấy nhiêu.
Bà T.T cho hay tiền thuê mặt bằng đã 80 triệu đồng một tháng.
Trong khi đó, từ tháng 12 năm ngoái đến nay, chiết khấu cho mỗi lít xăng bán ra.
Tại phía doanh nghiệp phân phối đã hạ xuống mức thấp nhất nên cây xăng bị lỗ.
Chúng tôi vẫn chấp nhận bán buôn, có lúc lời có lúc lỗ, song chiết khấu xuống thấp quá.
Mà kéo dài từ năm ngoái sang năm nay và chưa biết lúc nào mới phục hồi.
Nếu tiếp tục tình trạng này thì chúng tôi cũng phá sản.
Theo bà T T, đại lý này.
Xin phép Sở Công Thương tp hcm đóng cửa bởi xăng vẫn còn và vẫn còn có thể đặt hàng.
Nên mở cửa để duy trì kinh doanh nhưng chọn cách bán theo định mức với mục đích.
Người tiêu dùng chia sẻ với đại lý lúc khó khăn.
Tương tự, giám đốc một doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu tại tp hcm cho hay.
Mức chiết khấu xuống thấp, nhiều thời điểm không đồng nên bán ra nhiều sẽ lỗ.
Các đại lý không mặn mà bán buôn vào thời điểm này vẫn chỉ cầm chừng để duy trì hoạt động.
Doanh nghiệp đầu mối bán xăng dầu theo tiến đội, trao đổi với Tuổi Trẻ.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí tp Hcm Sài Gòn Petro cho biết.
Do nhập hàng từ nhà máy lọc hóa dầu Dung Quất nên nguồn hàng đầu vào vẫn ổn.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này chỉ đáp ứng được nhu cầu cho hệ thống các đại lý nhượng quyền của Sài Gòn Petro.
Những đơn vị khác đang thiếu hàng, chúng tôi không thể đáp ứng đủ được.
Mà chỉ đảm bảo cho tiêu thụ bình thường của hệ thống của mình, vị này nói.
Đồng thời cho biết Sài Gòn Petro đang áp dụng chính sách bán theo tiến độ.
Theo lượng lấy hàng bình quân của 2 tháng qua nhằm tránh tình trạng thương nhân lấy hàng để tích chữ.
Đầu cơ chờ giá lên.
Chẳng hạn, các thương nhân trước đây chỉ lấy 500 mét khối xăng dầu bình quân mỗi tháng.
Doanh nghiệp này chỉ bán theo đúng số lượng này nhưng theo tiến độ.
Mỗi ngày, các thương nhân sẽ nhận hàng theo định mức chứ không bán một lần.
Đổ xăng ra sao để tiết kiệm tiền khi giá nhiên liệu cao kỷ lục?
Hiện nay, giá xăng dầu đang cao nhất trong vòng 8 năm qua và người tiêu dùng là bộ phận thiệt thòi nhất.
Để tiết kiệm tối đa, họ nên cẩn trọng mỗi khi đến trạm bơm.
Ông Phạm Thành Lê, admin diễn đàn ô tô Fun cho biết, để tránh bị móc túi.
Chủ sở hữu nên chọn các cây xăng uy tín như hệ thống của PVOil hay Petrolimex, quân đội.
Các công ty này quy mô lớn, có tên tuổi, có hệ thống giám sát giúp hạn chế tối đa tình trạng nhân viên gian dối.
Tuy nhiên, tại một số trạm bơm thương hiệu uy tín.
Các nhân viên cũng có những mánh khóe để gian lận tiền xăng.
Bên cạnh đó, những lý do khách quan khác như nhiệt độ hay thời điểm xăng đang được bơm vào bể chứa có thể khiến người mua thua thiệt.
Vì vậy, chúng ta cần lưu ý những điều dưới đây, giám sát chặt chẽ các nhân viên khi đổ xăng để tránh tình trạng ném tiền qua cửa sổ.
Đổ đầy khi bình xăng còn đang mát.
Khi người sử dụng đổ đầy khi bình xăng còn đang ấm, họ thực sự nhận được ít xăng hơn vì nhiên liệu khi nó nở ra để lấp đầy không gian.
Các bình xăng sẽ ấm dần lên khi thời gian trôi qua.
Vì vậy, để đảm bảo rằng bạn đang nhận được lượng xăng nhiều nhất có thể, hãy đổ đầy xăng sớm trong ngày khi các bình đang mát nhất.
Tránh thời gian giao hàng hoặc khi đang bơm xăng vào bể chứa.
Nếu bạn không thể đổ xăng ngay khi trạm bơm mở cửa, điều tốt nhất cần làm tiếp theo là tránh đổ đầy ngay sau khi có đợt xăng mới.
Xăng được cung cấp ngay từ nhà máy lọc dầu nóng hơn nhiều so với xăng được đưa vào bồn chứa vào một ngày nắng nóng.
Có nghĩa là nếu người dùng mua vào thời điểm này, họ sẽ phải trả nhiều hơn số tiền họ nhận được.
Ngoài ra, còn có một lưu ý là khi xăng đang được bơm vào bể chứa của cây xăng, cặn bên dưới sẽ nổi lên và có thể ảnh hưởng đến chất lượng xăng khi đó.
Không nên bơm thêm khi vòi bơm đã dừng.
Để xăng được bơm tự động, sau đó tự bơm thêm sau khi máy dừng để lấp đầy bình xăng, thực sự có thể gây thêm nhiều chi phí không cần thiết cho việc đổ xăng của bạn.
Tình trạng này là do hầu hết các vòi bơm được trang bị để lấy thêm khí khi khởi động lại.
Dù thế nào, đồng hồ đã ghi lại việc bán hàng, vì vậy chủ xe đang trả tiền cho lượng xăng mà bạn thậm chí không nhận được.
Thay vào đó, một khi máy bơm đã dừng, hãy đặt vòi phun trở lại bể chứa để đảm bảo chỉ phải trả cho những gì bạn nhận được.
Đây là một mánh khóe để nhân viên bán xăng có thể đổ ít xăng nhất có thể mà vẫn đáp ứng đủ số tiền của người mua trên đồng hồ.
Đóng chặt nắp bình xăng.
Xăng không chỉ nở ra ở nhiệt độ cao hơn, một phần của nó còn bị biến thành khí hoặc hơi thoát ra ngoài không khí.
Nắp bình xăng không đóng khít dẫn đến những hơi đó có thể thoát ra ngoài bình chứa thay vì ngưng tụ lại thành xăng khi nhiệt độ giảm xuống, gây lãng phí nhiên liệu.
Bơm xăng chậm hơn.
Hầu hết các vòi phun được thiết lập để bơm xăng ở ba tốc độ: chậm, trung bình và nhanh.
Bơm ở tốc độ cao sẽ giải phóng nhiều hơi xăng hơn, mà vòi phun sẽ hút lại bằng hệ thống thu hồi hơi mà hầu hết các máy bơm đều được trang bị.
Điều này có nghĩa là lượng xăng nhận được sẽ nhiều hơn số tiền phải trả.
Do đó, khi đổ xăng, cần phải nhắc nhở nhân viên.
Hiện tại, việc thiếu hụt xăng dầu ở cục bộ chưa hoàn toàn được khắc phục.
Vài ngày tới, tình hình sẽ tốt hơn khi hàng nhập khẩu về nhiều và nhiều áp lực cho doanh nghiệp giảm xuống.
Trước đó, trao đổi với một số cơ quan báo chí hôm 15 tháng 2, ông Trần Duy Đông, Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương nhấn mạnh.
Hiện tại, việc thiếu hụt xăng dầu cục bộ chưa hoàn toàn được khắc phục.
Trong vài ngày tới, tình hình sẽ tốt hơn khi hàng nhập khẩu về nhiều và áp lực cho các doanh nghiệp giảm xuống.
Dưới đây là một nội dung cuộc trao đổi.
Quan điểm của Bộ Công Thương là xử lý rất nghiêm các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu ở tất cả các khâu như thương nhân đầu mối.
Thương nhân nhà phân phối, đại lý bán lẻ nếu có hành vi găm hàng không muốn bán ra, chờ tăng giá.
Bộ đã chỉ đạo rất quyết liệt các tuyến.
Ở cấp trung ương, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã ký thành lập 3 đoàn kiểm tra để xuống các địa phương kiểm tra.
Ở cấp địa phương, Bộ trưởng cũng vừa ký công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh về tăng cường kiểm tra, giám sát.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường tại các địa phương này làm tốt công tác.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng như công an, hải quan, ban chỉ đạo 389 địa phương làm tốt công tác kiểm tra và giám sát.
Nguyên tắc chung của Bộ Công Thương là yêu cầu các doanh nghiệp phải thực hiện đúng các quy định về dự trữ.
Bán hàng không có hiện tượng găm hàng hay hạn chế bán ra.
Làm ảnh hưởng đến nguồn cung phục vụ cho nhu cầu sản xuất và tiêu dùng của người dân.
Tại Nghị định 95 cũng có điều khoản là nếu giá xăng dầu ảnh hưởng tới tình hình kinh tế xã hội.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho phép điều hành sớm hơn.
Tuy nhiên, chính phủ và cơ quan điều hành bao giờ cũng phải tính toán tới mục tiêu bình ổn giá.
Với chu kỳ điều hành giá xăng dầu 10 ngày một lần, Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Tính toán cũng phù hợp với tập quán kinh doanh, chu kỳ hàng hóa của doanh nghiệp.
Chu kỳ để tính chỉ số giá tiêu dùng CPI, cũng như đủ thời gian để cho cơ quan quản lý nhà nước cập nhật dữ liệu.
Chính phủ, cơ quan điều hành khi điều hành giá xăng dầu cần cân nhắc rất nhiều chiều.
Nhiều yếu tố, phải hài hòa lợi ích của doanh nghiệp, người dân, mục tiêu quản lý CPI.
Tránh tạo ra tiền lệ, tránh bản thân doanh nghiệp sử dụng các sức ép đối với cơ quan điều hành.
Để điều hành khi có lợi cho doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, nếu diễn biến giá quá cao, quá phức tạp.
Ví dụ giả sử như giá dầu thô vượt ngưỡng 100 USD một thùng.
Không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế Việt Nam mà còn ảnh hưởng đến cả kinh tế thế giới.
Thì chắc chắn phải đề xuất sử dụng các công cụ khác là thuế phí.
Trong bối cảnh Việt Nam đặt chương trình tổng thể về phục hồi kinh tế lên trên.
Nếu giá xăng dầu quá cao sẽ tác động làm vô hiệu hóa ở một số công cụ.
Chính sách phục vụ cho vấn đề phục hồi tổng thể nền kinh tế.
Ở bối cảnh công cụ quỹ BOG có hạn, Bộ Công Thương kiên trì quan điểm phải sử dụng công cụ và thuế phí.